Bộ Lao động Thương binh và Xã hội đã có văn bản gửi các bộ ngành xin ý kiến góp ý dự thảo tờ trình và quyết định của Thủ tướng Chính phủ.
Phê duyệt đề án sắp xếp tổ chức lại hệ thống cơ sở giáo dục nghề nghiệp đến năm hai nghìn ba mươi.
Theo đó, một trong những mục tiêu của đề án là đến năm 2030 sẽ giảm khoảng 1/4 số trường đào tạo nghề.
Tập trung phát triển trường nghề chất lượng cao và quy mô tuyển sinh tăng gấp 3 lần so với hiện nay.
Cụ thể đến năm 2030, phấn đấu tuyển sinh được 6,3 triệu người học, theo lộ trình tăng dần theo các mốc hai nghìn.
Đồng thời giảm mạnh về đầu mối, với mỗi mốc thời gian giảm tối thiểu bình quân cả nước 10% đơn vị sự nghiệp công lập.
Đến năm 2030, ít nhất 90% người học có việc làm và có năng suất, thu nhập cao hơn sau đào tạo.
Nguyên tắc quy hoạch là không sáp nhập hay giải thể một cách cơ học.
Mà việc tổ chức sắp xếp lại nhằm tránh.
Trồng chéo, trùng lập chức năng, nhiệm vụ để nâng cao hiệu quả hoạt động của giáo dục nghề nghiệp.
Hiện cả nước có gần 2 cơ sở giáo dục nghề nghiệp, khuyến khích phát triển xã hội hóa các cơ sở giáo dục nghề nghiệp.
Đặc biệt đẩy mạnh các trường nghề tiếp cận trình độ phát triển các nước G20, G40, ASEAN trừ 4 và ASEAN.